Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin tiếp tục phiên tòa xét xử vụ án giết người.
Và chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội.
Trong buổi làm việc sáng nay, hội đồng xét xử đã mời đại diện Viện Kiểm sát.
Và các luật sư bào chữa cho các bị cáo và bị hại tiến hành đối đáp.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của gia đình ba cán bộ cảnh sát hy sinh.
Tại Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội, được trình bày quan điểm về vụ án.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách đồng tình việc Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Chuyển tội danh cho 19 bị cáo trong vụ án từ giết người sang chống người thi hành công vụ.
Đã thể hiện tính nhân văn của pháp luật Việt Nam.
Ngược lại, luật sư Bách bác bỏ quan điểm của một số luật sư bào chữa cho một số bị cáo.
Khi đề nghị công bố kế hoạch đảm bảo an ninh, bảo vệ cán bộ, người dân.
Tại Đồng Tâm trước, trong và sau ngày 9 tháng 1.
Luật sư Bách đã dẫn pháp lệnh bảo vệ bí mật nhà nước. Chúng tôi tin rằng
Luật bảo vệ bí mật nhà nước và các văn bản liên quan đều cho thấy.
Kế hoạch bảo vệ này thuộc danh mục bí mật, không thể công bố công khai.
Bên cạnh đó, luật sư Nguyễn Hồng Bách khẳng định ba cán bộ hy sinh đã thực thi công vụ.
Theo kế hoạch được giao. Đồng thời, ngay sau khi hy sinh, các cán bộ công an này.
Đã được Đảng, Nhà nước xem xét thành tích và được truy thăng quân hàm, được công nhận là liệt sĩ.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách cũng nêu quan điểm không đồng ý việc một số luật sư.
Đề nghị phải thực nghiệm điều tra và dựng lại hiện trường vụ án vì liên quan đến tính nhân văn.
Và khả năng tổ chức thử nghiệm. Trước quan điểm nêu trên của luật sư Nguyễn Hồng Bách.
Đại diện Viện Kiểm sát đã phát biểu và bày tỏ sự đồng tình với các quan điểm này.
Đồng thời, đại diện Viện Kiểm sát cũng nêu quan điểm phản đối nhiều yêu cầu.
Cũng như ý kiến bào chữa của một số luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Viện Kiểm sát khẳng định Công an tp Hà Nội tham gia với tư cách cơ quan điều tra.
Là đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra, các cơ quan tham gia tố tụng đều thi hành nhiệm vụ theo đúng quy định của pháp luật.
Không có yếu tố vi phạm cho tới thời điểm này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Hữu Minh, trú tại Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận đã đặt làm giả giấy phép lái xe.
Và chứng chỉ sơ cấp nghề cho bản thân.
Thông qua mạng xã hội Facebook để xin việc làm.
Từ đó nảy sinh ý định nhận làm giả giấy tờ cho những người có nhu cầu.
Cũng bằng việc đăng lên Zalo, Facebook, sau đó chuyển cho đối tượng chuyên làm giả.
Để kiếm tiền tranh lệch.
Tùy vào các loại giấy tờ, Minh có thể kiếm được từ vài trăm nghìn đến vài triệu đồng.
Từ năm 2019 đến nay, Minh đã thực hiện trót lọt hàng chục vụ.
Làm giả các loại giấy tờ như giấy phép lái xe, chứng chỉ sơ cấp nghề.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đã thu giữ 12 loại giấy tờ giả các loại.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Mạng ảo nhưng hậu quả thật, thông điệp đã được chúng tôi cảnh báo rất nhiều lần.
Sau khi liên tiếp xảy ra các vụ việc chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội.
Mà dẫn đến đe dọa nhau rồi sử dụng hung khí đánh nhau ngoài đời thực.
Thế nhưng một bộ phận người sử dụng mạng xã hội, đặc biệt là các đối tượng thanh thiếu niên.
Vẫn không lấy đó làm bài học và các vụ việc thì vẫn không dừng lại.
Mới đây nhất là vụ hỗn chiến giữa hàng chục đối tượng tại Quảng Ngãi gây bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng không tốt đến an ninh trật tự ở địa phương.
Những ngày qua, Công an huyện Nghĩa Hành, Quảng Ngãi khẩn trương xác minh, truy xét.
Đã làm rõ băng nhóm 31 đối tượng chém người trong đêm.
Do mâu thuẫn thách đố nhau trên Facebook, tối ngày 1 tháng 9.
Nhóm thanh niên ở Mộ Đức đã huy động trên 30 đối tượng ở huyện Mộ Đức, Tư Nghĩa.
Và thành phố Quảng Ngãi, mang theo nhiều hung khí là dao phóng lợn, dao, mã tấu.
Điều khiển hàng chục mô tô kéo lên xã Hành Thịnh, huyện Nghĩa Hành.
Tại đây, băng nhóm này đã ập vào chém nhiều thanh niên đang ngồi nhậu bị thương.
Không dừng lại ở đó, trên đường quay về, băng nhóm này đã chặn xe.
Và chém hai thanh niên khác bị thương tích.
Nói anh Phúc là nó là thách, nói chung là kêu bọn em vô đó không dám vô đó.
Thách bọn em này nọ vô đó là kêu nó vô đó là nó tiếp bọn em.
Là sẽ quýnh nhau.

Trước đó, công an huyện Tư Nghĩa kịp thời ngăn chặn hai băng nhóm khoảng 40 người sử dụng xe mô tô.
Mang theo nhiều hung khí chuẩn bị đánh nhau tại thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa.
Công an huyện đã tạm giữ 9 đối tượng tham gia hỗn chiến.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn cãi nhau trên Facebook, sau đó hẹn đến để thanh toán lẫn nhau.
Tôi thấy như một cái việc này mà nếu như chúng ta mà không nắm chắc tình hình.
Không làm tốt công tác phòng ngừa và cái thứ hai nữa, công tác giáo dục giữa nhà trường.
Gia đình và xã hội thì tình hình này sẽ phức tạp hơn nữa.
Từ đầu năm 2020 đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra hàng chục vụ cố ý gây thương tích.
Đây là con số đáng báo động về cách hành xử bạo lực.
Đặc biệt là một bộ phận giới trẻ mà nguyên nhân bắt nguồn từ những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống.
Em đi vô giúp cô nôm, sang vô đó một đất nó đón rồi nó dẫn em vô.
Xong tới công viên nó thấy nó chỉ cái em tối cho bia cái đầu cái em ba em chém, nó chém trúng cũng dọn phần đầu.
Bản thân học sinh thì tham gia vào các cái mạng xã hội và thậm chí ngoài đời.
Bây giờ người ta chém nhau, người ta đánh nhau bằng mã tấu thì các em chứng kiến như vậy đó.
Và cái game bạo lực này bây giờ nó rất là hấp dẫn, nó được thiết kế một cách rất là ly kỳ.
Và cả con trai con gái đã chơi là ham.
Và khi mà chơi cái game bạo lực thường xuyên á, thì nó cứ hun đúc cái cảm xúc bạo lực.
Muốn chiến thắng, muốn đánh bại, và cái điều đó nó cũng làm cho trẻ em hung tính.
Qua các vụ việc trên cho thấy, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an.
Rất cần sự hỗ trợ chung sức của gia đình, nhà trường và xã hội.
Trong việc quan tâm, giáo dục, dạy dỗ các em.
Đặc biệt hơn ai hết, bản thân các em phải biết tự kiềm chế, giải quyết mâu thuẫn đúng pháp luật.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra, góp phần ổn định an ninh trật tự ở địa phương.
Tính từ 18 h ngày hôm qua mùng 9 tháng 9 đến 6 giờ sáng nay ngày mùng 10 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Và đến nay thì nước ta đã có 1.059 trường hợp mắc COVID-19.
890 trường hợp đã được điều trị khỏi bệnh.
Trường hợp mắc covid mười chín đang tiếp tục được điều trị tại các cơ sở y tế.
Trong đó có 16 người đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với virus SARS-CoV-2.
Có 13 người âm tính lần hai và 21 người âm tính lần ba.
Hiện có 7 trường hợp tiên lượng rất nặng và có nguy cơ tử vong.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Đức B, xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện An Phú, tỉnh An Giang là đối tượng Nguyễn Thị Xuyến, sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại ấp.